Liên quan đến vụ buôn lậu gần 51 kg vàng và vận chuyển tiền tệ qua biên giới.
Sau 5 ngày xét xử sơ thẩm, chiều ngày 13 tháng 8.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, 23 năm tù.
Ngoài ra, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Tấn Lộc 13 năm tù, Mai Thị Ngọc Phấn 10 năm tù.
Cùng với các tội buôn lậu và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Trương Văn Liêm 3 năm tù về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Bị cáo còn lại ở mức án từ 6 đến 12 năm tù về tội buôn lậu, đồng thời phạt bổ sung tiền đối với 7 bị cáo.
Trong vụ án này, Nguyễn Thị Kim Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu.
Đã thuê và điều hành toàn bộ hoạt động vận chuyển tiền đô la Mỹ sang Campuchia và nhận gần 51 kg vàng.
Trị giá gần 72 tỷ đồng chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định có 5 đối tượng là chủ các tiệm vàng và Dương Công Cường có thỏa thuận.
Chuyển ngoại tệ từ Việt Nam sang Campuchia và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Để vận chuyển tiền vàng qua lại biên giới, Hạnh thuê và phân công Phấn và Lộc thực hiện.
Vàng sau khi về đến Việt Nam, Hạnh sẽ giao lại cho các tiệm vàng.